Ngày 17 tháng 1, các thương hiệu thép lớn trong nước đồng loạt điều chỉnh giá thép xây dựng.
Từ mức 16.540 đồng một kg đến 17.050 đồng một kg đối với thép cuộn CB.
Và từ 16.410 kg đến 17.000 đồng một kg với thép thanh D10 cb 3.
So với thời điểm ngày 31 tháng mười hai năm 2021, giá thép đã tăng thêm từ 100 đồng một kg.
Đến 610 đồng một kg đối với thép cuộn CB 245.
Và từ 100 đồng một kg đến 410 đồng một kg đối với thép thanh D10 cb ba.
Nhận định về giá thép năm 2022, một số chuyên gia cho rằng mặt bằng giá thép.
Sẽ tiếp tục neo ở mức cao ít nhất trong nửa đầu năm.
Nguyên nhân là do nhiều dự án bất động sản đang trong quá trình triển khai.
Đã bị hoãn lại do ảnh hưởng giãn cách xã hội.
Nhưng từ đầu năm sau, các dự án này sẽ nhanh chóng được triển khai.

Hai mươi hai, thủ phủ cây ăn quả của tỉnh Quảng Ngãi.
Huyện Nghĩa Hành có trên hàng chục hectare hoa quả trái vụ.
Được thu hoạch sẵn sàng phục vụ thị trường Tết.
Huyện Nghĩa Hành có gần 700 hectare cây ăn quả.
Trong đó người trồng chỉ để trên 50 hectare ra quả trái vụ bán tết âm lịch.
Chủ yếu là bưởi da xanh, chôm chôm, chuối ngự.
Một hectare cây ăn quả trái vụ.
Bán tết cho thu nhập 300 triệu đồng, tăng 50 triệu đồng một hectare so với vụ chính.
Trong khi nhiều loại hoa Tết truyền thống như mai, quất đang gặp khó khăn vì nở sớm và tiêu thụ chậm.
Thì tại thành phố Tuy Hòa, Phú Yên, một số giống hoa thân cỏ dạng chậu treo được chăm sóc tốt.
Nên cho hoa khá đẹp, giá cả phải chăng, phù hợp với nhiều gia đình trong tình hình dịch bệnh khó khăn nên khá đắt hàng.
Tại một số nhà vườn ở làng hoa Phước Hậu, phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Các loài hoa trồng trong chậu dạng treo như hoa dạ yến thảo nhiều dòng và hoa chuông có giá từ 70.000.
80 đồng đến 100 đồng một chậu được nhiều người chọn mua để trưng trong dịp Tết này.
Màu sắc rực rỡ, hoa bền, có thể ra hoa nhiều lứa liên tục đến vài tháng sau Tết nếu được chăm sóc tốt là ưu điểm vượt trội của giống hoa này.
Năm qua do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, người tiêu dùng lo rằng.
Thị trường hoa Tết sẽ ế ẩm hoặc thiếu đầu ra cung ứng cho thị trường.
Tuy nhiên thì ngược lại với những dự đoán mà năm nay thị trường hoa cây cảnh vẫn vô cùng sôi động.
Đặc biệt trong đó phải nói đến thị trường hoa lan hồ điệp.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại một vài tuyến phố trên địa bàn Hà Nội.
Các chủ vườn lan đã tất bật vận chuyển các chậu lan hồ điệp đến các địa điểm bán để kịp cung ứng ra thị trường.
Lan hồ điệp năm nay cũng đa dạng về mẫu mã, chủng loại.
Khiến cho người tiêu dùng có được nhiều sự lựa chọn.

trậu lan hồ điệp có giá từ một trăm tám mươi đến hai trăm năm mươi đồng một cành
Có giá khác nhau. Lan hồ điệp cành có giá từ 180.000 đến 250.000 đồng một cành.
Chậu lan hồ điệp nhỏ có giá từ 3 triệu tới 10 triệu đồng.
Những cây lan lớn được trồng trên những tấm gỗ điêu khắc kỳ công thì có giá bán lên tới 250 triệu đồng.
Lan năm nay thì bên cạnh nhiều giống lan khác nhau thì nó còn có nhiều màu sắc nữa.
Và lan thì cũng tươi, bông nở rất là to và rất là phù hợp để mà chưng Tết.
Thì tôi thấy năm nay thị trường lan năm nay rất là nhiều mẫu mã đẹp.
Và có nhiều cái dáng kiểu dáng thế để mình lựa chọn và phù hợp với mình.
Chúng tôi vừa chọn lựa được một cây lan ưng ý nhất để mang về cho Tết.
Có thể thấy hoa lan hồ điệp đang trở thành thú vui tao nhã phổ biến không chỉ đối với người dân thủ đô.
Mà còn đối với người tiêu dùng cả nước, nhất là vào mỗi dịp Tết đến xuân về.
Mỗi loại lan tuy có màu sắc, mùi hương khác nhau nhưng đều mang một ý nghĩa may mắn.
Gửi gắm niềm hy vọng của người chơi về một năm mới may mắn.
An khang và thịnh vượng.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã ban hành phương án thiết lập vùng xanh không covid mười chín.
Phục vụ hoạt động xuất nhập khẩu tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số
Phương án thiết lập vùng xanh không covid mười chín được áp dụng từ giờ ngày mười 8 tháng 1 năm 2022.
Cho đến khi có thông báo mới của Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Theo phương án này, các phương tiện vận chuyển hàng hóa ra vào khu vực cửa khẩu.
Chỉ lưu thông theo đường cao tốc.
Nội Bài Lào Cai vào cửa khẩu và ngược lại.
Người điều khiển phương tiện, người đi cùng phương tiện vận tải hàng hóa xuất khẩu.
Theo tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đến cửa khẩu phải thực hiện khai báo y tế.
Bằng phần mềm pc covid.
Nếu không có điện thoại thông minh, phải khai báo y tế bằng giấy.
Nếu có phiếu xét nghiệm sars cov hai âm tính trong thời gian 72 giờ.
Trường hợp không có phiếu xét nghiệm hoặc có nhưng đã quá thời gian quy định.
Thì phải thực hiện test nhanh có trả phí tại chốt kiểm dịch.
Người điều khiển phương tiện và người đi theo phương tiện trong thời gian lưu trú.
Tại cửa khẩu định kỳ 72 giờ phải test nhanh SARS-CoV-2 khi giấy xét nghiệm lần trước đã hết hạn.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, Đà Nẵng liên tục ghi nhận nhiều ca mắc liên quan đến.
Tiểu thương buôn bán tại các chợ trên địa bàn.
Do đó, mạng xã hội bắt đầu xuất hiện thông tin đồn đoán cho rằng Đà Nẵng sẽ đóng cửa chợ.
Gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Trong quá trình kiểm tra công tác phòng dịch tại các chợ, lãnh đạo thành phố khẳng định.
Đà Nẵng sẽ không đóng cửa chợ trong dịp Tết Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Chợ Cồn, chợ Non Nước, chợ Cẩm Lệ là điểm nóng dịch bệnh những ngày qua.
Để đảm bảo vừa phòng dịch vừa phục vụ người dân mua sắm Tết an toàn.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu mỗi tiểu thương phải thực hiện xét nghiệm với tần suất 3 ngày một lần.
Áp dụng phương án chỉ đóng cửa quầy hàng có tiểu thương F.
Đồng thời tổ chức khoanh vùng hẹp nhất có thể, đảm bảo hoạt động cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Không bị đứt gãy.
F0 nhiều phải buộc phải đóng cửa chợ thì mình phải phía phường cũng như quận là cùng với ban quản lý.
Phải có tổ chức các điểm bán hàng mới và di chuyển những cái tiểu thương mà họ âm tính.
Qua những địa điểm mới thì họ tiếp tục họ vẫn bán hàng bình thường.
Cục Quản lý thị trường này cũng như là ban an toàn thực phẩm tăng cường cái việc mà kiểm tra kiểm soát.
Tránh trường hợp mà thương lợi dụng trong cái thời điểm dịch để rồi tăng giá, nâng giá.
Bên cạnh các giải pháp phòng dịch, đoàn liên ngành do Sở Công Thương chủ trì.
Thường xuyên kiểm tra việc chấp hành quy định phòng chống dịch tại các chợ truyền thống.
Sở Công Thương cũng huy động doanh nghiệp dự trữ hàng hóa.
Và điều tiết cung ứng hàng hóa Tết cho người dân trong điều kiện dịch bệnh có thể kéo dài.
Chúng tôi cũng đã vận động các trung tâm thương mại siêu thị, các tiểu thương.
Các doanh nghiệp phân phối lớn là tập trung dự trữ nguồn hàng.
Và cho đến nay thì tổng giá trị hàng hóa để dự trữ để cung ứng cho thị trường trong dịp Tết là khoảng 1.900 tỷ đồng.
Đối với các tiểu thương tại chợ thì khoảng họ dự trữ được khoảng 500 tỷ đồng.
Các hộ kinh doanh buôn bán ở bên ngoài thì khoảng 500 tỷ đồng.
Ngoài ra thì Sở Công Thương cũng tổ chức thực hiện các điểm bán hàng bình ổn.
Việc đảm bảo an toàn và linh hoạt phòng chống dịch tại các chợ truyền thống ở thời điểm này.
Giúp người dân mua sắm Tết an toàn, kích cầu thị trường tiêu thụ trong mùa mua sắm lớn nhất trong năm.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua các tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Tổ chức Lao động Quốc tế cho biết số lượng thất nghiệp trên toàn cầu sẽ đạt 207 triệu người trong năm nay.
Tăng 2 triệu người so với dự báo trước đó.
Năm 2019, thời điểm Covid-19 chưa xuất hiện, số người thất nghiệp là 186 triệu người.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có chỉ thị về việc tổ chức Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Yêu cầu các đơn vị trực thuộc bộ và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đảm bảo sản xuất, nguồn cung ứng thực phẩm chất lượng, nhất là vệ sinh an toàn thực phẩm tại các chợ đầu mối nông sản.
Cơ sở kinh doanh thực phẩm, rau quả phục vụ Tết, xử lý các hành vi vi phạm nhằm đảm bảo chất lượng.
An toàn vệ sinh thực phẩm, phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa công bố báo cáo tổng hợp sơ bộ tình hình lương năm.
2021, thưởng Tết năm 2022 từ 60 địa phương, trong đó dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 chỉ hơn 62% doanh nghiệp có thưởng.
Với mức bình quân 6,1 triệu đồng một người, gần một tháng lương, giảm 3% so với Tết trước và giảm gần 8% so với Tết năm.
2020 khi chưa có dịch covid.
Covid mười chín, mức thưởng cao nhất tới nay được ghi nhận là 1,4 tỷ đồng của doanh nghiệp tại Đà Nẵng.
Ngày 18 tháng 1, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ban hành quyết định về việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Đối với ông Trịnh Văn Quyết, địa chỉ B30, BT6, khu đô thị Mỹ Đình 2, Mỹ Đình 2, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Theo đó, ông Trịnh Văn Quyết bị phạt tiền 1,5 tỷ đồng, căn cứ quy định tại khoản 3, điều 5, điểm H, khoản 5, điều 33.
Nghị định số 156 năm 2020 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa ban hành chỉ thị số 12 CT BCT về việc thực hiện các giải pháp đảm bảo cân đối cung cầu.
Bình ổn thị trường cuối năm 2021 và dịp Tết Nguyên đán năm 2022.
Theo đó, cần đánh giá nguồn cung hàng hóa, nhất là các mặt hàng thiết yếu, từ đó chủ động đảm bảo cân đối thị trường.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng gây tăng giá đột biến vào dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Gần 40.000 con lợn đang chuẩn bị xuất chuồng để cung ứng nguồn thịt lợn thương phẩm phục vụ thị trường Tết năm nay.
Đây là những cố gắng rất lớn của ông Nguyễn Trọng Long, chủ nhiệm một hợp tác xã chăn nuôi trên địa bàn huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Cũng có rất nhiều những cái cơ sở chăn nuôi, đặc biệt là các công ty và các cái hợp tác xã, những cơ sở lớn.
Là có một cái nguồn dự trữ nhất định cho cái dịp Tết, bằng cách là người ta đã để cái lợn mà nó sinh sản vào cái thời kỳ tháng 6, tháng 7 là nhiều hơn so với những cái thời kỳ khác.
Thế vậy là cái cuối năm này cũng có một cái lượng lợn ra là cũng tương đối hơn. Mặc dù có thể là không đáp ứng được với kỳ vọng của cái dịp Tết.
mà để giá nó tương đối hơn
Ngang bằng với những ngày thường, nhưng với giá đột biến mà cao quá là chuyện đó cũng là không có.
Hiện nay các đơn vị sản xuất, doanh nghiệp có hoạt động kinh doanh thương mại đều tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Áp dụng các biện pháp thích ứng an toàn với dịch bệnh để đảm bảo duy trì sản xuất.
Đồng thời thực hiện tốt quy định về dự trữ lưu thông, dự trữ quốc gia để cung ứng đủ kịp thời nguồn hàng thiết yếu cho thị trường.
Như thịt lợn, rau xanh, gạo, dầu ăn, các loại nước chấm, nước giải khát.
Sản lượng của hợp tác xã và cái nguồn cung ra ngoài thị trường.
Việc đó thì từ trước là hợp tác xã vẫn cứ đảm bảo thường xuyên cửa hàng và những cái nơi tiêu thụ hàng của hợp tác xã.
Việc sản xuất đó thì mình vẫn phải duy trì, thậm chí trong những điều kiện dịch bệnh.
Hợp tác xã vẫn phải đẩy mạnh cái việc sản xuất lên để không bị đứt gãy trong cái thời gian bị dịch bệnh.
Hàng thiết yếu.
Như lương thực, gạo, đường, muối, cái thực phẩm lương thực.
Đơn vị có dự trữ tăng trưởng so với Tết năm 2021 là khoảng từ 10.
Riêng một số nhóm hàng mà bánh kẹo, trà mứt.
Nhằm cho cái phục vụ Tết một cách tốt nhất thì đơn vị đã dự trữ.
Những nhóm mặt hàng này tồn kho.
Tăng 30% so với Tết năm ngoái.
Với những diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19.
Cung cầu thị trường sẽ có nhiều biến động.
Chính vì vậy, để góp phần đảm bảo nguồn cung.
Nhất là các mặt hàng thiết yếu trong dịp cuối năm.
Các bộ ngành liên quan sẽ theo dõi, bám sát tình hình giá cả thị trường hàng hóa.
Tại các địa phương nhằm kịp thời ứng phó trong trường hợp có biến động.
Năm nào cũng thế, nhu cầu thực phẩm trong dịp Tết mà tăng khoảng 15-20%.
Các doanh nghiệp đã có bước chuẩn bị, các tỉnh đã có những cái bình ổn.
Ví dụ Đà Nẵng là khẳng định là bình ổn giá, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội là những cái thành phố lớn.
Còn các tỉnh thì như chúng ta biết rồi là bây giờ cái sản lượng thịt tổng thể nó như thế.
Thì cũng giải đều ở các tỉnh.
Số tỉnh mà có cái quy mô đàn lợn thấp hơn 70-80% rất ít.
Chúng ta phải tạo điều kiện để cho cái vận chuyển hàng hóa lưu thông trong nước.
Làm sao được nhịp nhàng để thì các hàng hóa mới có thể phủ đầy cho thị trường.
Mà không gây ra sự ùn ứ hoặc là sự ách tắc cũng như là khan hiếm hàng hóa.
Tại một cái vùng nào đó, tại một thời điểm nào đó dẫn đến việc là giá cả bất ổn định.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng cần đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra chất lượng.
Nguồn gốc, bán hàng đúng giá niêm yết để ngăn chặn hiện tượng tăng giá bất hợp lý.
Thế chủ động trong cung ứng hàng hóa dịp cuối năm, thị trường sẽ ổn định.
Góp phần bảo đảm thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phát triển kinh tế.
Và những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.